Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ hôm nay ngày 21 tháng 5 đến ngày 24 tháng 5.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến 150 đến 250 mm một đợt.
Có nơi trên 300 mm một đợt. Do đó, hai trận chung kết bóng đá nam và nữ SEA Games 31 có thể diễn ra trong mưa.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo ngày hôm nay ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to. Vùng núi Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 20 năm mươi mm.
Có nơi trên 70 mm. Do đó, thời tiết tại các điểm thi đấu SEA Games 31 ngày 21 tháng 5 đều có khả năng xảy ra mưa và mưa rông.
Cụ thể tại Mỹ Đình, Hà Nội, ngày hôm nay nhiệt độ giao động từ 24 đến 29 độ C, độ ẩm tương đối cao từ 80.
Xác suất mưa trong buổi sáng và chiều từ 50 đến 70%, từ 18 giờ đến đêm khoảng từ 60.
Tại Hạ Long, Quảng Ninh, nhiệt độ hôm nay giao động từ 25 đến 29 độ C, độ ẩm khoảng 80 đến 90%, xác suất mưa trong ngày từ 30 đến 50%, buổi tối từ 50.
Còn theo trang AccuWeather dự báo thời tiết tối nay tại thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh, nơi diễn ra trận chung kết bóng đá nữ SEA Games 31.
Giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Thái Lan bắt đầu vào lúc 19 giờ. Thỉnh thoảng.
Có mưa và mưa rông, nhiệt độ khoảng từ 25 đến 26 độ C.
Sang ngày 22, 23 và 24 tháng 5, dự báo ở miền Bắc và Bắc Trung Bộ có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 300 mm một đợt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn, lốc, xét và mưa đá ở mức rủi ro thấp, cấp 1.
Như vậy, các địa điểm thi đấu SEA Games 31 khả năng sẽ.
Có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ ảnh hưởng tới việc thi đấu các môn thể thao ngoài trời như bóng đá, canoeing, xe đạp.
Khả năng cao trận chung kết bóng đá nam SEA Games 31 giữa đội tuyển U23 Việt Nam và đội tuyển U23 Thái Lan.
Diễn ra vào lúc 19 h tối 22 tháng 5 sẽ có mưa, mưa rông.
Quý vị thân mến, với những ai đi cổ vũ trực tiếp cho các đội tuyển của chúng ta.
Thì hãy nên nhớ chuẩn bị ô dù và áo mưa để phòng cơn mưa bất chợt kéo đến.